Đoàn kiểm tra công tác chấm thi số 5 của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia do Phó Giáo sư Tiến sĩ Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy viên Thường trực Ban Chỉ đạo thi Trung học Phổ thông Quốc gia làm trưởng đoàn đã kiểm tra công tác chấm thi tại tỉnh Nam Định và Hà Nam.
Ngay sau khi kết thúc môn thi cuối kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019, công tác chấm thi đã được triển khai ở tất cả các địa phương.
Và điểm mới trong công tác chấm thi năm nay đó là các địa phương chịu trách nhiệm chấm tự luận với 868.000 bài thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo và các trường đại học thì chấm trắc nghiệm với hơn 4,3 triệu bài.
Để công tác chấm thi năm nay diễn ra chính xác, an toàn cũng như là nghiêm túc thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có những điều chỉnh kỹ thuật trong công tác chấm thi.
Đối với chấm thi tự luận thì tôi lưu ý hai việc.
Việc thứ nhất là thực hiện nghiêm túc chấm hai vòng độc lập.
Và đặc biệt là triển khai nghiêm túc việc chấm kiểm tra theo quy định.
Nó cùng tiến độ với cái chấm vòng 1 vòng 2.
Đối với chấm thi trắc nghiệm thì thực hiện rất nghiêm túc quy trình các bước.
Ở đây ngoài cái giải pháp về quản lý, quy trình theo quy chế hướng dẫn rồi.
Thì bản thân phần mềm chấm trắc nghiệm cũng đã có một cái giải pháp hỗ trợ kỹ thuật.
Để bảo đảm rằng là không thể cắt xén hay không thể làm tắt các bước trong quy trình đó.
Hiện nay đang ở trong giai đoạn quét các phiếu trả lời trắc nghiệm.
Thì đề nghị các ban chấm thi trắc nghiệm trong khắp cả nước.
Thực hiện nghiêm túc việc quét theo từng túi đựng bài thi của từng phòng thi.
Đây là một cái bước rất quan trọng.
Và sau khi hoàn tất cái việc quét rồi.
Thì tiến hành việc hoàn tất cái dữ liệu lần.
Một mà ta gọi là điện CD0 để gửi về cho Ban chỉ đạo thi quốc gia.
Và đồng thời là triển khai các bước tiếp theo.
Trong các bước tiếp theo của việc chấm trắc nghiệm.
Thì hết sức lưu ý việc sử dụng phần mềm.
Ký phải thực hiện đầy đủ những cái hướng dẫn.
Cũng như những cái mà phần mềm quy định.
Bởi vì năm nay phần mềm của chúng ta có chức năng bảo mật rất cao.
Qua kiểm tra cho thấy.
Các địa phương đã tích cực chuẩn bị các điều kiện.
Để bảo đảm công tác chấm thi tự luận và phối hợp tốt.
Tạo điều kiện để các trường đại học chấm trắc nghiệm chính xác, đúng quy chế.
Tại tỉnh Hà Nam, để bảo đảm công tác chấm 8.442 bài thi tự luận.
Và phối hợp tổ chức chấm 24.838 bài thi trắc nghiệm.
Toàn tỉnh huy động 97 cán bộ, giáo viên.
Triển khai các khâu chấm tự luận.
Ban thư ký, bố trí một phòng chấm thi và một phòng dự phòng.
Cho công tác chấm thi trắc nghiệm.
Trong khi đó tại tỉnh Nam Định.
Đã phân công phân nhiệm tới từng thành viên tham gia vào công tác chấm thi.
Bên cạnh đó, rút kinh nghiệm của những năm trước đây.
Việc chấm thi môn ngữ văn được ban chỉ đạo thi của tỉnh.
Chỉ đạo chấm vừa bảo đảm chính xác.
Đồng thời tôn trọng những phân tích của học sinh theo tính mở của đề tự luận.

Hội đồng chấm xong một ngày để đảm bảo rằng cái bài mà do hội đồng chấm chấm đến ngày cuối cùng thì vẫn được.